Vào chiều 6 tháng 9, công ty may KNF Trấn Yên tại thị trấn Cổ Phúc, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái đã xảy ra sự cố máy nén khí.
Khiến một lượng lớn dầu bôi trơn bị đốt cháy theo đường ống chảy ra ngoài, nơi có công nhân đang làm việc.
Ngay sau đó, nhiều công nhân có các biểu hiện khó chịu, buồn nôn, hoa mắt, chóng mặt và có người bị ngất.
Sáng nay, khi công nhân vào ca sản xuất, một lượng khí độc vẫn tồn dư trong đường ống, khiến hàng chục công nhân tiếp tục có biểu hiện nhiễm độc.
Công ty tiếp tục sơ tán 360 công nhân thuộc 12 dây chuyền ra ngoài, dùng mọi phương tiện đưa số công nhân bị ngộ độc tới trung tâm y tế Trấn Yên cấp cứu.
Tính đến thời điểm 9 giờ 30 phút ngày 7 tháng 9 có 44 nạn nhân phải nhập viện, trong đó có một trường hợp nặng.
Ubnd huyện Trấn Yên yêu cầu công ty may KNF tạm dừng hoạt động để khắc phục ngay sự cố, cho công nhân nghỉ làm để tránh có thêm người bị ngộ độc.
Khi khắc phục xong sự cố rò rỉ khí, phải tiến hành xử lý sự cố môi trường.
xong mới được tiếp tục xử lý sự cố môi trường